Ngày 19 tháng 12 tại Moscow, Hội thảo khoa học quốc tế trực tuyến.
Vai trò thay đổi của Việt Nam trong thế giới đương đại.
Hướng tới Đại hội Đảng Cộng sản Việt Nam lần thứ 13 đã diễn ra.
Đây là buổi hội thảo do Viện Hồ Chí Minh thuộc Đại học Tổng hợp Quốc gia.
Saint Petersburg tổ chức với sự tham gia của hàng loạt học giả.
Có uy tín của Nga, Kazakhstan, Indonesia, Triều Tiên, Việt Nam.
Và kéo dài trong 8 tiếng.
Trong bài phát biểu chào mừng từ đầu cầu Hà Nội.
Đại sứ Nga tại Việt Nam Konstantin Vnukov đã nêu bật vai trò quan trọng.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam trong lãnh đạo công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Với những thành tích đáng ghi nhận như kinh tế tăng trưởng cao trong nhiều năm.
Việt Nam ngày càng hội nhập và được cộng đồng quốc tế tín nhiệm.
Đặc biệt, Việt Nam trở thành một trong số ít các nước duy trì tăng trưởng kinh tế.
Bất chấp đại dịch COVID-19.
Tại hội thảo, các chuyên gia học giả Nga và quốc tế đã tập trung thảo luận.
Những đặc điểm nổi bật trong chính sách đối ngoại và chiến lược phát triển của Việt Nam.
Những thành tiệu của Việt Nam trong các lĩnh vực kinh tế, chính trị, xã hội trong thời gian qua.
Tiến sĩ Vladimir Kolotov, Viện trưởng Viện Hồ Chí Minh cho rằng.
Đại hội lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ diễn ra trong môi trường quốc tế ổn định.
Nhưng đầy khó khăn, bất chấp những thách thức và phức tạp đang tồn tại của tình hình quốc tế.
Lịch sử những thập kỷ gần đây cho thấy một cách thuyết phục rằng.
Các nhà lãnh đạo Việt Nam đang tìm ra một con đường hoàn toàn đúng đắn và tối ưu.
Để thoát khỏi những tình huống tưởng như vô vọng khi đất nước đứng trước sự lựa chọn mang tính định mệnh.